trong khi đó thành phố lại có nhiều ý kiến trái chiều điều này hiện tạo ra nhiều ý kiến trái chiều điều này hiện tạo ra nhiều ý kiến trái chiều điều này hiện tạo ra nhiều ý kiến trái chiều
Iran cho biết nước này đã khởi động lại một nhà máy hạt nhân vốn dừng hoạt động trong 9 năm qua.
Iran cũng đã nhập khẩu một lượng lớn quặng urani và tự sản xuất một lượng nhỏ loại nguyên liệu này.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.